Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 1 tháng 6, trên cả nước ghi nhận đợt nắng nóng kéo dài với nền nhiệt cao trên 39 độ.
Và đợt nắng nóng này kéo dài tới 15 ngày.
Trước đó, đợt nắng nóng hồi tháng 5 cũng được ghi nhận là đợt nắng nóng kỷ lục.
Mùa hè năm 2020 được đánh giá là nắng nóng vượt nhiều mốc lịch sử.
Hà Nội là một trong những tâm điểm của đợt nắng nóng lần này.
Với nền nhiệt độ thường xuyên ở mức cao trên 37 độ và có khi lên tới gần 40 độ.
Dự báo, đợt nắng nóng diện rộng này ở Bắc Bộ sẽ còn kéo dài liên tục ít nhất đến ngày 13 tháng 6.
Và nếu vậy thì Bắc Bộ cũng như thủ đô Hà Nội sẽ trải qua 14 ngày nắng nóng diện rộng liên tục.
Tại miền Trung, nắng nóng đã duy trì được 12 ngày và dự báo sẽ còn kéo dài thêm khoảng từ 6 đến 7 ngày.
đến ngày 15 hoặc 16 tháng 6.
Như vậy, đợt nắng nóng ở miền Trung có thể kéo dài khoảng từ 17 đến 18 ngày.
Liên tiếp các đợt nắng nóng với cường độ.
Gai gắt và chỉ số UV cao đã ảnh hưởng lớn đến lao động và sinh hoạt, sức khỏe của người dân.
Thậm chí là tiềm ẩn những nguy cơ như cháy rừng, cháy nổ tại các cơ sở kinh doanh hay hộ gia đình.
Tuy nhiên, không chỉ có đợt nắng nóng kéo dài này, mùa hè năm 2020 được đánh giá là sẽ có nhiều đợt nắng nóng.
Với nền nhiệt độ cao, nắng gắt và người dân cần có sự chuẩn bị để đối phó.
Vâng, hai đợt nắng nóng vào tháng 5 và kéo dài từ đầu tháng 6 đến nay đã ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống.
Sinh hoạt của người dân.
Nhưng liệu mùa hè năm 2020 sẽ còn có những đợt nắng nóng như thế nào đang chờ đợi trước mắt?
Và phải làm sao để có các biện pháp chủ động đối phó với nguy cơ từ nắng nóng?
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi ngắn với đại diện Tổng cục Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Để thông tin tới quý vị.
Thưa ông, cái đợt nắng nóng này thì kéo dài tương đối là nhiều ngày.
Vậy ông có nhận định như thế nào về cái đợt nắng nóng vừa qua?
Đây thực sự là một trong những cái đợt nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt của năm nay.
Và trong cái thời gian tới thì chúng tôi nhận định là cái đợt nắng nóng này sẽ có dấu hiệu kết thúc.
Khi mà có một cái hệ thống gây mưa giông xảy ra ở các tỉnh vùng núi Bắc Bộ.
Tuy nhiên các tỉnh Trung Bộ thì về cơ bản nắng nóng có thể dịu hơn nhưng vẫn có thể kéo dài.
Đặc biệt là các tỉnh ở khu vực Trung Trung Bộ và Nam Trung Bộ do cái tác nhân gây mưa là cũng không có.
Mùa hè năm 2020 liệu rằng là có nhiều đợt nắng nóng nữa hay không?
Và ông có nhận định như thế nào về những đợt nắng nóng tiếp theo trong mùa hè này ạ?
Theo như Tổ chức Khí tượng Thế giới cũng đã có cái nhận định.
Năm nay có thể là một trong những năm nóng nhất.
Năm nay là một năm mà có nền nhiệt độ cao hơn so với trung bình nhiều năm.
Từ 1 cho đến 2 độ ở các tỉnh trên toàn quốc.
Thì hiện nay cao điểm của cái đợt nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Thì nó thường xảy ra ở các tỉnh Bắc Bộ vào trong tháng 5 cho đến tháng 6.
Và sang tháng 7, tháng 8 thì cái xu hướng nắng nóng sẽ dịu dần.
Các tỉnh Trung Bộ thì tiếp tục sẽ có thể là sẽ kéo dài cho đến tháng 8.
Và thậm chí có thể kéo thời gian sang đến một số nơi có thể có nắng nóng cho đến tháng 9.
Theo như những cái đánh giá thì những cái đợt nắng nóng ở Trung Bộ thì thường có xu hướng kéo dài.
Khoảng độ từ 5 cho đến 7 ngày trở lên.
Còn các tỉnh Bắc Bộ thì các đợt nắng nóng sẽ có cái xu hướng kéo dài ngắn hơn.
Và trung bình thì có thể kéo dài trong vòng một tuần đổ lại.
Ông có lưu ý gì đối với người dân để có những cái biện pháp đối phó với nắng nóng cũng như là giông lốc?
Hiện nay chúng ta đang vào trong cái thời kỳ cao điểm của mùa nắng nóng.
Sau khi cái thời kỳ nắng nóng thì bao giờ cũng là thời kỳ mưa giông và mưa lớn.
Thì khi đó thì kèm theo các hiện tượng thời tiết rất nguy hiểm như lốc, sét, mưa đá.
Gió giật mạnh có thể gây nguy hiểm cho người dân cũng như là tài sản, tính mạng của con người.
Do đó thì chúng ta cần hết sức lưu ý.
Về nắng nóng thì có thể là rất là nguy hiểm.
Tuy nhiên thì cái mức độ ảnh hưởng trực tiếp tác động là nó sẽ kéo dài.
Và nó sẽ không đột ngột như là hệ thống giông lốc sau khi có nắng nóng.
Đấy là cái điểm đặc biệt lưu ý ở khu vực Bắc Bộ.
Thế còn các tỉnh Trung Bộ thì hiện nay thì nắng nóng kéo dài.
Xu hướng nhiệt độ cao trong thời gian qua sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây cháy rừng.
Khi mà hiện nay hệ thống rừng các tỉnh Trung Bộ là đã.
vâng xin cảm ơn những chia sẻ của ông